Cơn bão số 3 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về hạ tầng giao thông, đặc biệt là tại các tỉnh Tây Bắc.
Qua kiểm tra thị sát, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã thống kê thiệt hại ban đầu về hạ tầng giao thông.
Và chỉ đạo các đơn vị khắc phục ngay những hậu quả do cơn bão gây ra.
Các tuyến giao thông còn tắc như cầu Bản Cóc nằm trên quốc lộ 43, tỉnh Sơn La.
Do mưa có cường lực lớn, nước trong suối tập trung chảy xiết, gây sói thêm phần sau mố phía thượng lưu.
Tạo thành hàm ếch, làm sập bản vượt đầu cầu, nứt vỡ mố đá xây.
Quốc lộ 279 tỉnh Sơn La khoảng gần 1.000 mét khối đá sụt gây tắc giao thông.
Hiện tại, Ban Chỉ huy phòng chống bão lũ và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La đã chỉ đạo Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Sơn La.
Giao lực lượng công binh nổ phá đá sụt để thông tuyến sớm nhất.
Quốc lộ 6 đoạn km 203 600 tỉnh Sơn La sạt lở gây ách tắc giao thông.
Đã thông xe nhưng vẫn có nguy cơ tắc đường nếu tiếp tục mưa.
Thiệt hại tính đến thời điểm này, tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống quốc lộ là 20 tỷ 215 triệu đồng.
Hệ thống đường địa phương, tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại trên hệ thống đường địa phương là 34 tỷ 170 triệu đồng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ 1.
Cục Quản lý Đường bộ 2 và các đơn vị thực hiện công tác bảo trì đường bộ tổ chức trực gác 24 trên 24 giờ tại những vị trí nguy hiểm.
Bố trí hệ thống an toàn giao thông tại hai đầu đoạn bị ngập, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương để tổ chức điều tiết bảo đảm giao thông.
Tập trung lực lượng thu dọn mặt đường, các đoạn đường bị ngập, kiểm tra hệ thống an toàn giao thông, sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường và bị sụt lở ta luy âm để thông xe.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại trong những ngày tiếp theo.